Với chị Lưu Thị Ngọc Trang là chị dâu của Mạnh và chị Hoài là vợ của đối tượng Phúc tại quán bar trên địa bàn thành phố. Phúc đã rủ Mạnh cầm súng đến nhà anh Hưng nổ súng bắn vào cửa nhà anh để cảnh báo.
Đối tượng Phúc cũng khai đã mua khẩu súng cùng số đạn trên tại một chợ biên giới thuộc huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai với giá 4 triệu đồng.
Bản thân Phúc đã có một tiền án về tội buôn bán sử dụng chất ma túy.